Ngày 9 tháng 4, đoàn công tác Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng kiểm tra rà soát công tác chuẩn bị các hoạt động.
Diễn ra trong chương trình giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 8.
Tại tỉnh Lào Cai vào ngày 11 đến ngày 12 tháng 4 năm 2024.
Đoàn công tác đã kiểm tra các hoạt động trong khuôn khổ chương trình giao lưu như lễ chào cột mốc.
Tô son cột mốc, trồng cây hữu nghị, công tác chuẩn bị trang trí khánh tiết.
Đón tiếp đại biểu tại khu vực cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Lễ khánh thành công trình nhà văn hóa hữu nghị biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Hoạt động thăm tặng quà của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng hai nước tại trường tiểu học Kim Đồng.
Tham quan đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Đến nay, công tác luyện tập của các lực lượng, các hạng mục công trình.
Công tác chuẩn bị phục vụ chương trình giao lưu, ghi nhận đảm bảo tiến độ.
Tổng kết phong trào Tết Nhân ái Xuân Giáp Thìn 2024 của Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội.
Toàn thành phố đã hỗ trợ hàng trăm nghìn người có hoàn cảnh khó khăn.
Trao tặng trên 127.500 xuất quà với tổng trị giá hơn 72 tỷ đồng.
Do làm tốt công tác tuyên truyền, vận động, triển khai bài bản các nội dung của phong trào Tết Nhân ái năm 2024.
Thành phố Hà Nội đã thu hút sự tham gia tích cực của đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Từ đó đã đạt giá trị vận động hơn 72 tỷ đồng.
Điểm nhấn trong phong trào Tết Nhân ái 2024 là các chương trình chợ Tết Nhân ái.
Tết không đồng được tổ chức theo mô hình hội chợ tặng quà vui Tết.
Theo đó đã tổ chức hai chương trình chợ Tết Nhân ái cấp trung ương.
5 chương trình cấp thành phố, 57 chương trình cấp quận, huyện, thị xã.
Bên cạnh đó, tại các quận, huyện, thị xã, 50 chương trình chợ Tết cũng đã được tổ chức.
Hỗ trợ cho hàng chục, hàng trăm nghìn lượt người khó khăn.
Cùng với đó, các cấp hội đã phối hợp với các đơn vị doanh nghiệp.
Các nhà hảo tâm tổ chức các hoạt động chăm lo hỗ trợ nhà ở.
Sinh kế cho những người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố và các tỉnh, thành phố khác.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tặng bằng khen cho 4 tập thể và 3 cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong phong trào Tết Nhân ái năm 2024.
Ngày 9 tháng 4, tại xã Khánh An, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chính thức phát động hưởng ứng.
Tuần lễ quốc gia nước sạch và vệ sinh môi trường năm 2024.
Với chủ đề Đảm bảo cấp nước sạch an toàn, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tại lễ phát động, đại diện Bộ Nông nghiệp, Thứ trưởng Nguyễn Hoàng Hiệp nhấn mạnh vai trò.
Ý nghĩa và tầm quan trọng của nước sinh hoạt phục vụ các nhu cầu thiết yếu của người dân.
Nhiều nơi trong cả nước vẫn còn một bộ phận người dân bị thiếu nước sinh hoạt do các nguyên nhân khác nhau.
Chỉ riêng tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, trong mùa khô năm 2024 này.
Vẫn còn khoảng 50.000 hộ dân vùng nông thôn, khoảng 3,6% số hộ bị ảnh hưởng.
Bởi thiếu nước sinh hoạt.
Thứ trưởng Nguyễn Hoàng Hiệp kêu gọi các cấp, các ngành, các tổ chức, cá nhân và các địa phương trong cả nước.
Hãy biến tinh thần của tuần lễ quốc gia nước sạch vệ sinh môi trường thành các hành động thiết thực và hiệu quả.
Tại lễ phát động, ban tổ chức đã trao tặng nhiều thiết bị lọc nước và trữ nước cho người dân vùng nông thôn.
Phát động tổng vệ sinh môi trường vùng nông thôn của tỉnh Cà Mau.
Theo quyết định của Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng, từ ngày 1 tháng 4 năm 2000.
Thành phố sẽ cấm xe dừng đỗ tại 100 tuyến đường trung tâm.
Để tiến tới thực hiện lộ trình này thì từ ngày 1 tháng 4 năm 2025.
Lực lượng chức năng Hải Phòng đã tăng cường xử lý mức phạt cao nhất đối với các xe dừng đỗ sai quy định.
Các loại đất công trình có thể cải tạo hoặc đầu tư xây dựng nơi đỗ xe, đất ở.
Kể cả nhà ở cũ cải tạo để có nơi đỗ xe, đất hạ tầng kỹ thuật đầu mối, đất cây xanh.
Xây dựng kết hợp bãi đỗ xe.
Đất xây dựng công trình công cộng, đất thương mại dịch vụ và các loại đất khác được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép.
Thành phố không quy hoạch chi tiết cụ thể bãi đỗ xe, điểm đỗ xe nhỏ lẻ.
Quy hoạch các bãi đỗ xe, điểm đỗ xe lớn đã được nghiên cứu tích hợp vào quy hoạch thành phố.
Và quy hoạch phân khu, quy hoạch chi tiết tỷ lệ 1 trên 2.000 các quận huyện.
Hải Phòng khuyến khích kêu gọi các tổ chức cá nhân đầu tư xây dựng bãi đỗ xe mới nhiều quy mô khác nhau.
Như bãi đỗ xe mini, bãi đỗ xe ngầm, bãi đỗ xe cao tầng, bãi đỗ xe ứng dụng công nghệ thông minh.